Sáng nay ngày 28 tháng 6, Công an tỉnh Thái Bình cho biết lực lượng công an đang tập trung điều tra làm rõ vụ án mạng con rể đâm chết bố mẹ vợ và vợ.
Vào khoảng hơn 8 giờ cùng ngày, Đào Văn Thịnh đến nhà bố mẹ vợ ở cùng thôn để nói chuyện.
Trong lúc nói chuyện, hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Sau đó Thịnh dùng dao chém bố mẹ vợ và vợ, ba nạn nhân chết tại chỗ.
Ngay sau khi gây án, Thịnh đã đến công an xã Quỳnh Hoa đầu thú.
Theo công an tỉnh Thái Bình, nguyên nhân ban đầu dẫn tới vụ án mạng trên là do mâu thuẫn tình cảm giữa Thịnh và vợ.